Và các bạn, mới đây, Bộ Công Thương vừa có văn bản gửi các ngành và địa phương lấy ý kiến việc tái cơ cấu biểu giá điện bán lẻ sinh hoạt mới, bởi lẽ hiện nay biểu giá cũ được xây dựng 6 bậc thang năm 2014 thì đã không còn phù hợp. Vâng, Bộ đề xuất hai phương án biểu giá điện mới với 4 bậc và 5 bậc. Vậy trước thông tin này thì đông đảo dư luận và cộng đồng mạng nói gì? Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi tiểu mục cư dân mạng ngay sau đây. Đề xuất cách tính giá điện mới, người dân lo lắng vì phát sinh chi phí. Thiệt hơn trong đề
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phương án mới là một cách khéo léo tăng giá điện.
Vẫn là thay đổi nhưng mà là có lợi cho doanh nghiệp độc quyền điện.
Kinh doanh buôn bán phải khuyến khích tiêu dùng.
Càng dùng nhiều càng được giảm giá.
Như vậy mới phát triển được.
Đằng này làm ngược lại.
Phải tính dựa trên nhiều yếu tố chứ.
Theo địa phương, mục đích sử dụng, số người trong hộ.
Hoặc tính theo đầu người.
Mức tiêu thụ tối thiểu một ngày một người.
Thành phố khác nông thôn nhé.
Và điện dùng đơn thuần cho sinh hoạt cuộc sống khác với điện kinh doanh.
Bao gồm tất cả các ngành nghề kinh doanh.
cho thuê phòng, dịch vụ giải trí, giáo dục, y tế.
Theo đó, với phương án 5 bậc thang.
Đang được Bộ Công Thương đề xuất.
Những hộ gia đình sử dụng điện.
Dưới 400 kWh một tháng.
Sẽ được trả thấp hơn so với mức giá điện hiện nay.
Ngược lại, những hộ gia đình.
Dùng trên 400 kWh.
và trên 700 kWh một tháng.
Sẽ phải trả giá cao hơn.
Còn với phương án 4 bậc thang.
Những hộ gia đình dùng dưới 300 kWh một tháng.
Sẽ được trả giá điện thấp hơn.
Và ngược lại.
Nhận định về biểu giá điện mới này.
Nhiều cư dân mạng cho rằng.
Biểu giá điện mới được đề xuất.
Làm thay đổi căn bản cơ cấu biểu giá bán lẻ điện.
So với trước.
Nên sẽ tác động trực tiếp tới các khách hàng.
Mức giá bán lẻ điện bình quân.
Với nhóm sinh hoạt không thay đổi.
Nhưng sẽ có nhóm khách hàng được giảm tiền điện.
Và ngược lại.
Thời buổi này chắc không có hộ nào dùng khoảng 100 kW điện.
Vậy thay đổi vì cái gì?
Đánh giá về biểu giá điện mới này,
Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Năng lượng.
Và Tăng trưởng xanh Hà Đăng Sơn nhận định.
Có thể thấy phương án 4 bậc Bộ đề xuất.
Đem lại nhiều lợi ích cho các hộ gia đình.
Sử dụng điện ở mức độ tiêu dùng trung bình.
Chiếm đa số trong các nhóm khách hàng sinh hoạt.
Còn với phương án 5 bậc.
Những hộ gia đình sử dụng ít điện.
Sẽ được hưởng lợi nhiều hơn khi so sánh.
Với biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt hiện nay.
Những người sử dụng nhiều điện.
Từ 700 số trở lên sẽ phải trả nhiều tiền hơn.
Chia sẻ về vấn đề này.
Ông Nguyễn Anh Tuấn.
Cục trưởng Cục Điều tiết Điện lực Bộ Công Thương cho biết.
Cơ cấu biểu giá bán lẻ điện mới.
Sẽ được giữ ổn định không thay đổi.
Cho phần lớn khách hàng sử dụng điện.
Đặc biệt là các hộ nghèo, hộ chính sách.
Những người thu nhập thấp sẽ cố gắng làm sao.
Để giá điện không đổi.
Và chỉ điều chỉnh giá điện với những khách hàng sử dụng điện lớn.
Với cơ cấu biểu giá bán lẻ điện mới.
Sẽ góp phần cho mục tiêu kêu gọi.
Khách hàng sử dụng điện tiết kiệm, hiệu quả hơn.
Vậy, đề xuất biểu giá điện mới.
Có làm tăng giá điện không? Ai được hưởng lợi?
Câu hỏi này được đông đảo cư dân mạng phân tích.
Đề xuất cách tính giá điện mới này.
Đáp ứng được tiêu chí an sinh xã hội.
Bởi những người sử dụng ít điện.
Khả năng chi trả thấp được hưởng lợi.
Nhưng đồng thời góp phần tác động.
Đến hành vi tiêu dùng theo hướng sử dụng điện tiết kiệm.
Và hiệu quả khi các hộ sử dụng điện.
Từ 700 số trở lên phải chi trả nhiều hơn.
So với biểu giá điện đang áp dụng.
Đề xuất này có được áp dụng hay không?
Thì dư luận và cộng đồng mạng mong rằng.
Cơ quan chức năng hãy quan tâm đến lợi ích.
Của người tiêu dùng.
Bởi trước nguy cơ lạm phát kinh tế cao.
Người dân chỉ thực sự yên tâm và ủng hộ.
Khi họ nhìn thấy quyền lợi trong các chính sách.
Mà nhà nước ban ra.
Hãy chia sẻ quan điểm và suy nghĩ của bạn.
Về vấn đề này trên fanpage của truyền hình Công an Nhân.